Ma túy và có 3 tiền án tiền sự. Tiếp đó, ngày 23 tháng 3, tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, đối tượng Lê Minh Long, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, đã dùng dao sát hại chị Võ Thị Mỹ Hương là chủ tiệm spa Hương Rosa, cướp hai điện thoại di động, một đôi bông tai, một dây chuyền, một lắc và ba nhẫn màu vàng. Long cũng là đối tượng nghiện game online. Khi mà thực hiện tiếp khách thì không nên đóng cửa, không nên đóng cửa.
Tục đe dọa tự Trước tình hình trên, công an huyện Kim Bảng đã phân công lực lượng chia thành 3 mũi, áp sát vị trí của Huy và vận động thuyết phục đối tượng.
Sau khoảng 20 phút lợi dụng lúc Huy mất cảnh giác, lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế thành công đối tượng.
Đồng thời phối hợp tiến hành dập lửa, không để cháy lan, đảm bảo an toàn, không để xảy ra thiệt hại về người và tài sản cho người dân xung quanh.
10 bị can đều là cán bộ làm việc tại Trung tâm Khuyến nông giống cây trồng vật nuôi và thủy sản Đắk Lắk và trạm khuyến nông.
Thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Ngày 31 tháng 8 năm 2018, Công ty Cổ phần Phát triển giống gia súc miền Trung và Trung tâm Khuyến nông giống cây trồng vật nuôi thủy sản Đắk Lắk ký hợp đồng.
Về việc phối giống bò có chửa thuộc chương trình giống gốc năm 2018, số lượng là 2.500 con, tổng giá trị hợp đồng là hơn 230 triệu đồng từ nguồn ngân sách nhà nước.
Sau đó thì bốn cá.
Nhân tại Trung tâm Khuyến nông giống cây trồng vật nuôi và thủy sản Đắk Lắk đã không tiến hành lập kế hoạch triển khai thực hiện.
Mà thông đồng với các cán bộ của trạm khuyến nông lập khống hồ sơ, chiếm đoạt tổng giá trị hợp đồng để chia nhau tiêu xài.
Một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng vừa xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố 4 phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Hai nữ sinh cấp 3 điều khiển xe máy tông vào xe ô tô 7 chỗ qua đường khiến hai người này bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, hai nữ sinh trung học phổ thông điều khiển xe máy chở nhau lưu thông trên đường DT 741 hướng từ tỉnh Bình Dương đi thành phố Đồng Xoài.
Khi đến khu phố 4 phường Tân Đồng, bất ngờ tông vào xe ô tô 7 chỗ, chưa rõ người điều khiển.
Cú tông mạnh khiến hai nữ sinh và xe máy bị văng ngược trở lại.
Cả hai bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu.
Chiếc xe máy bị hư hỏng.
Còn chiếc xe ô tô bị hư hỏng một phần.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, kiểm tra phát hiện ngăn chặn lái xe sử dụng rượu bia từ xa từ sớm giúp hạn chế rủi ro cho người tham gia giao thông.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là các vi phạm về nồng độ cồn, ma túy.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên.
Quốc lộ 18.
Đoạn qua thành phố Hạ Long, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với lực lượng tăng cường của Bộ Công an lập chốt kiểm tra nồng độ cồn ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, nồng độ cồn trong hơi thở của người đàn ông này là 0,057 mg trên một lít khí thở.
Thừa nhận buổi trưa đã uống rượu nhưng người này không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Sau gần 2 giờ đồng hồ rời khỏi hiện trường, người này quay lại thừa nhận với tổ công tác.
Buổi trưa, bản thân đã uống lượng rượu.